Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 21 tháng 10, trước giờ khai mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn đại biểu Quốc hội mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Trong không khí trang nghiêm và xúc động, các đại biểu thành kính dành một phút tưởng nhớ đến Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ vĩ đại, người cha già của dân tộc Việt Nam.
Kết thúc lễ viếng, các đại biểu họp trù bị chuẩn bị cho lễ khai mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 diễn ra vào lúc 9 giờ sáng cùng ngày.
Cũng trong sáng nay, sau phiên họp trù bị, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đúng 9 giờ, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc trong không khí trang nghiêm và quyết tâm của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, các đại biểu, bộ ban ngành trung ương dành tất cả tâm huyết, phát huy tinh thần trách nhiệm trước cử tri và nhân dân.
Tập trung trí tuệ, thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, góp phần vào thành công của kỳ họp.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết đây là kỳ họp cuối năm.
Chương trình nghị sự của kỳ họp này gồm nhiều nội dung quan trọng, tập trung vào các vấn đề như sau.
Quốc hội sẽ xem xét thảo luận các báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2000.
Đồng thời xem xét quyết định đề án tổng thể đầu tư phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số, miền núi.
Và vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn cho giai đoạn 2021.
Năm 2020 là năm cuối có ý nghĩa quan trọng trong việc hoàn thành kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Chưa được đánh giá là 2.422, chiếm 0,51%. Trong tổng số 1.659.979 viên chức, có 457.550 người hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, chiếm tỷ lệ 27.
Số hoàn thành tốt nhiệm vụ là 1.098.137 người, chiếm 66.
43 người hoàn thành nhiệm vụ, chiếm 5,.
Số không hoàn thành nhiệm vụ là 6.240.

Số viên chức chưa được đánh giá là hơn 1.000 người, chiếm 0,05%.
Thẩm tra báo cáo đánh giá tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2019, dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn.
Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội nhất trí với đề xuất tăng lương cơ sở lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Nếu được Quốc hội chấp thuận thì lương cơ sở 2020 sẽ cao hơn mức lương cơ sở hiện tại 110.000 đồng một tháng.
Để thực hiện tốt việc tăng lương cơ sở.
Trong năm 2020, cơ quan thẩm tra đề nghị các ngành các cấp cần tăng cường tiết kiệm, chống lãng phí bằng các hoạt động thực chất hiệu quả hơn.
Nhằm tăng nguồn lực cho chi đầu tư xây dựng cơ bản, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn đầu tư phát triển.
Cơ quan thẩm tra cũng cho rằng chính phủ cần thực hiện các bước đi phù hợp xác định vị trí việc làm.
Tính chất phức tạp của nghề nghiệp để chuẩn bị tiến hành cải cách tiền lương từ năm 2000.
Theo nghị quyết số 27 của Trung ương Đảng.
Đối với các khoản phụ cấp và thu nhập có tính chất lương cần được rà soát theo quy định của pháp luật.
Bảo đảm phù hợp với đặc thù của từng ngành nghề và lĩnh vực hoạt động.
Nếu mức lương tăng được Quốc hội chấp thuận thì lương cơ sở 2020 sẽ cao hơn mức lương cơ sở hiện tại là 110.000 đồng một tháng.
Hiện tại là 1.490.000 đồng một tháng.
Theo cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, từ ngày 1 tháng 11 tới đây.
Vietnam Airlines sẽ chính thức mở đường bay Vân Đồn Đà Nẵng và ngược lại với tần suất 3 chuyến một tuần.
Cụ thể, Vietnam Airlines sử dụng loại máy bay Airbus Industries A321 có 184 ghế.
Trong đó có 16 ghế hạng thương gia, lịch bay vào các ngày thứ tư, thứ sáu và chủ nhật hàng tuần.
Đây là đường bay nội địa thứ hai sau đường bay Vân Đồn Hồ Chí Minh và là đường bay thứ năm được kết nối.
Tại cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sau hơn 10 tháng chính thức đưa vào khai thác.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đã đón trên 150.000 lượt khách, trong đó có hơn 3.000 lượt khách quốc tế.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia Bộ Y tế phối hợp với Quỹ Đạo Phật Ngày nay tổ chức lễ đăng ký hiến mô tạng cứu người và hiến xác cho y học.
Đây là lần thứ 7, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia, Bộ Y tế phối hợp với Quỹ Đạo Phật ngày nay tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ đăng ký hiến mô tạng cứu người và hiến xác cho y học.
Qua 6 năm vận động và tổ chức, đến nay Chùa Giác Ngộ, Quỹ Đạo Phật ngày nay đã vận động được hơn 3.700 người đăng ký hiến mô.
Trong đó, tính đến tháng 10 năm 2019, đã có gần 900 người đăng ký tham gia, với thông điệp cho đi là còn mãi.
Sự kiện lần này không chỉ là nơi để người dân thể hiện nghĩa cử cao đẹp, mà từ đó còn tuyên truyền, thay đổi nhận thức trong cộng đồng để người dân hiểu rõ hơn ý nghĩa của việc làm này.
Xã Tân Lập, huyện Mộc Châu được biết đến là địa bàn có số hộ nghèo thấp nhất tỉnh Sơn La. Hiện nay với tỷ lệ.
để đạt được kết quả này đảng bộ xã tân lập đã xử lý tổ chức lễ đăng ký hiến mô tạng và hiến sát
Đảng bộ xã Tân Lập đã triển khai nhiều giải pháp nhằm phát huy vai trò của tổ chức đảng, đảng viên trong thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Bản Dọi 2 xã Tân Lập, một trong những điểm tái định cư đầu tiên của dự án nhà máy thủy điện Sơn La. Năm.
Năm 2003, vì dòng điện ngày mai của Tổ quốc, 49 hộ dân ở huyện Mường La đã nhượng lại toàn bộ đất đai để di chuyển về định cư tại xã Tân Lập.
Xác định rõ vai trò kinh tế từ sản xuất nông nghiệp.
Tri bộ đã tuyên truyền vận động nhân dân trong bản mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, áp dụng tiến bộ khoa học và sản xuất.
Hàng tháng tôi đưa ra các nội dung để thực hiện về phát triển kinh tế như là chuyển đổi cơ cấu cây trồng, cây chè cho là cây mũi nhọn.
Và cây hiện nay bây giờ tôi đã có thu nhập thêm là cái cây mận hậu và cây chanh leo.
Đấy là ba cây này là ba cây chủ lực chúng tôi triển khai phát triển kinh tế.
Sau 16 năm về nơi ở mới, kinh tế của người dân đã ổn định và từng bước phát triển.
Cả bản đã hoàn thành được 19 trên 19 tiêu chí và là bản đầu tiên của xã về đích trong xây dựng nông thôn mới.
Hiện toàn xã Tân Lập có 270 hectare trồng chè, sản lượng chè búp tươi đạt khoảng 3 tấn.
Giá trị sản xuất bình quân đạt 100 triệu đồng trên một hectare trồng chè.
Ngoài ra, xã Tân Lập đã thực hiện chuyển đổi cây trồng trên đất dốc được 280 ha.
Các loại cây ăn quả như mận hậu, nhãn, bơ.
Và cây ăn quả có múi cũng được trồng mới trên 170 hectare.
Giá trị kinh tế trên một đơn vị sản xuất đạt 45 triệu đồng trên một hectare.
Ở bản chúng tôi trồng cây chè này đã nhiều năm nay rồi.
Quá trình chăm sóc thu hoạch chè cũng bình thường, không vất vả lắm.
Hàng ngày chúng tôi thu hái chè được bao nhiêu thì đều được nhà máy thu mua hết.
Cho nên so với cây ngô, cây lúa thì thu nhập từ cây chè cũng ổn định hơn. Hiện nay chúng tôi còn 69 hộ nghèo như vậy.
Chúng tôi xác định là cái việc mà thoát nghèo rồi nhưng mà lại tái nghèo, đây là một cái việc mà có thể nó xảy ra bất cứ lúc nào.
Đấy, thì chúng tôi cũng đã xác định là phải làm công tác tuyên truyền thật tốt.
Và giao cho các tổ chức đoàn thể phụ trách đến từng hộ, chia ra làm 6 cái nhóm nghèo.
Để chúng tôi lựa chọn được từng hộ thuộc cái nhóm nào dễ thì chúng tôi sẽ giúp cho những cái hộ dễ trước.
Còn lại thì chúng tôi sẽ cho mượn đất này rồi cho đi học tập mô hình.
Thu nhập bình quân đầu người của người dân xã Tân Lập đạt gần 30 triệu đồng một năm.
Và tỷ lệ hộ nghèo giảm chỉ còn 2,9.
Những kết quả đạt được từ công tác lãnh đạo trong phát triển kinh tế xã hội của xã Tân Lập.
Đã từng bước tạo cho người dân niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
khởi dậy tính tiên phong gương mẫu của cán bộ đảng viên

Tiếp theo chương trình, bất cập quỹ phòng chống thiên tai.
Làm giàu từ bưởi đặc sản trên dòng sông Chảy.
Tại Bình Dương, Công an huyện Bắc Tân Uyên vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Và tạm giữ 10 đối tượng cùng với hơn 200 triệu đồng tăng vật để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 19 tháng 10, đối tượng Nguyễn Văn Đó sinh năm 1990.
Trú tại ấp 2 xã Tân Bình, huyện Bắc Tân Uyên, tổ chức cho các đối tượng đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Thắng thua bằng tiền tại nhà của đối tượng Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1971, thuộc ấp 3, xã Tân Bình.
Qua nắm bắt tình hình, đội cảnh sát hình sự ma túy công an huyện Bắc Tân Uyên đã phối hợp với công an xã Tân Bình.
Bất ngờ ập vào căn nhà trên, bắt quả tang 10 đối tượng đang say sưa chơi đánh bạc.
Tại hiện trường, công an thu giữ 207 triệu đồng tiền tăng vật cùng nhiều dụng cụ mà các đối tượng sử dụng để chơi đánh bạc.
Hiện công an huyện Bắc Tân Uyên đã tạm giữ các đối tượng cùng tăng vật để điều tra về hành vi đánh bạc.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cho biết, thời gian gần đây, Cục nhận được nhiều phản ánh về một tổ chức cá nhân.
Thường xuyên tổ chức các hội thảo để giới thiệu về nhiều loại sản phẩm từ hóa mỹ phẩm và quần áo phụ kiện của đơn vị mang tên Greenleaf, lá xanh.
Ngoài ra, các tổ chức cá nhân này còn mời chào người dân mua hàng và mở một tài khoản ID trên trang web có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Để cùng tham gia xây dựng mạng lưới kinh doanh theo chương trình trả thưởng rất hấp dẫn.
Qua đánh giá, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cho biết hoạt động kinh doanh này là kinh doanh đa cấp.
Tuy nhiên đến nay, cục này vẫn chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho tổ chức đơn vị nào có tên Greenleaf hay Greenleaf Group.
Do đó, để tránh các rủi ro vật chất và pháp lý liên quan, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người dân không tham gia giới thiệu, phát triển mạng lưới kinh doanh của tổ chức cá nhân liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện theo Nghị định 94 của Chính phủ quy định về thành lập và quản lý quỹ phòng chống thiên tai.
Tỉnh Cà Mau đã triển khai đồng bộ đến các địa phương và bắt đầu triển khai thu quỹ vào đầu năm 2020.
Tuy nhiên, mỗi năm Cà Mau chỉ thu được khoảng 50% so với chỉ tiêu đề ra.
Không chỉ gặp khó khăn trong việc thu quỹ mà việc phân cấp quản lý và sử dụng nguồn quỹ cũng còn nhiều bất cập.
Đầm Dơi là huyện ven biển của tỉnh Cà Mau nên tình trạng sạt lở ven sông, ven biển, lốc xoáy diễn ra tần suất ngày càng cao hơn.
Từ đó làm ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của đại bộ phận bà con nhân dân.
Trong khi đó, nguồn thu quỹ phòng chống thiên tai đang còn gặp rất nhiều khó khăn.
Qua thời gian triển khai thì năm 2017 đến.
Thì bình quân mà hàng năm thu quỹ này khoảng đạt khoảng 60 đến 70%, không đạt với chỉ tiêu đề ra.
Thì phần lớn là do quá trình thực hiện cái này cũng là cái mới.
Rồi là nhân dân cũng như nhất là doanh nghiệp thì cũng chưa có ý thức.
Rồi là việc vận động để tuyên truyền để thu quỹ này không đạt với kế hoạch đề ra.
Hiện nay tất cả các huyện của tỉnh Cà Mau cũng gặp khó khăn tương tự.
Nguồn thu chủ yếu từ cán bộ và người dân.
Còn thu trong doanh nghiệp thì khó khăn vì các đơn vị không hợp tác.
Kỳ kèo không đóng đúng theo quy định.
Do không có chế tài xử lý nên dù có tuyên truyền vận động nhưng ý thức chưa cao.
Ngoài ra, theo quy định chỉ có Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh mới được quyền chi quỹ này.
Các huyện, xã đều không được phân cấp.
Do vậy dẫn đến vấn đề thiếu tính chủ động khi có thiên tai bất thường xảy ra.
Nhưng mà cái quỹ phòng chống thiên tai thì theo chỉ tiêu của huyện giao thì.
Ở đây là góc độ địa phương.
Thu thì đang nộp về trên huyện.
Rồi khi mà có sạt lở thiên tai gì đó thì tùy theo từng trường hợp thiệt hại nhiều.
Thì chúng ta sẽ tính theo tỷ lệ để hỗ trợ, mang tính chất hỗ trợ thôi.
Được biết năm 2018, kế hoạch của tỉnh thu 19 tỷ đồng.
Nhưng đến cuối năm mới chỉ thu được 10,5 tỷ đồng, đạt 55,7 kế hoạch.
Riêng năm 2019, tính đến thời điểm hiện tại mới thu được 4,3 tỷ đồng.
Đạt 21,5% kế hoạch.
Như vậy so với kế hoạch đề ra thì kết quả này còn khá khiêm tốn.
Trong khi đó, người dân bị thiên tai luôn cần sự hỗ trợ để vượt qua mọi khó khăn.
Thời điểm này tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đang ngập tràn trong hương bưởi.
Toàn huyện mở rộng được gần 600 hectare trồng bưởi Khả Lĩnh.
Đây vốn là loại cây trồng truyền thống.
Nhờ vào sự vào cuộc sát sao của cấp ủy chính quyền.
Cây bưởi đã trở thành loại cây trồng giúp cho nông dân làm giàu.
Gia đình ông Nguyễn Văn Thập ở thôn Phúc Hòa, xã Hán Đà.
Sở hữu 200 gốc bưởi Khả Lĩnh gần 40 năm tuổi, quả sai chĩu chịt.
Giá bưởi đầu vụ khoảng 10 đến 15 đồng một quả.
Cho thu nhập gần 200 triệu đồng một năm.
Kinh tế khá lên nhờ bưởi.
Ông còn hỗ trợ cây giống cho các hộ chung quanh.
Chia sẻ kinh nghiệm tỉa cành, bón phân, phòng trừ sâu bệnh.
Trồng bưởi chua sen bưởi ngọt để có hoa thụ phấn chéo.
Nhờ cây bưởi, nhiều hộ dân thôn Phúc Hòa đã có cuộc sống khấm khá.
Mua được ô tô, xây nhà mới từ tiền bán bưởi. Giá thị trường thì hiện nay thì nó nhiều giá nó vô cùng lắm. Thế riêng cái dòng nhà tôi, cái bưởi nhà tôi thì bán 15 đến 20 nghìn một quả. Chúng tôi một năm thì nó cứ đều đều 200 triệu. Hơn cũng không hơn bao nhiêu mà dưới cũng ít khi dưới lắm. Chung là chúng tôi nói.
Thị trường các nơi hay là mình so lên cũng chẳng bằng ai mà so xuống nhiều người cũng không được bằng mình. Nói chung là mình bằng lòng với cuộc sống của nhà mình thôi. Hàng năm, địa phương tổ chức các lễ hội bưởi.
Nhằm xây dựng hệ thống tổ chức quảng bá và khai thác giá trị nhãn hiệu.
Tới người tiêu dùng, đẩy mạnh liên kết đưa quả bưởi đặc sản.
Vào hệ thống chuỗi siêu thị.
Các nhà vườn đã có ý thức liên kết lại với nhau.
Thông qua việc tổ chức các câu lục bộ hay tổ kinh tế tập thể.
Để có cùng một quy trình sản xuất cho chất lượng quả bưởi.

Nhằm cung ứng sản phẩm bưởi có chất lượng tốt, sản lượng ổn định.
Chúng tôi tiếp tục xác định là sản xuất thì sẽ phải gắn với thị trường.
Bằng cái sự hỗ trợ của nhà nước thông qua các cái dự án về kinh tế.
Các cái dự án về kỹ thuật, hỗ trợ kỹ thuật để nâng cao cái chất lượng sản phẩm.
Đồng thời với cái việc đó thì chúng tôi cũng thực hiện tốt các cái khâu quảng bá sản phẩm.
Như là 2 năm thì chúng tôi sẽ tổ chức một cái.

Quảng bá sản phẩm này cùng với các cái kênh truyền thông khác.
Để đưa cái nhãn hiệu bưởi Đại Minh đến với người tiêu dùng.
Cái nhãn hiệu này thì gắn liền với cái việc chúng tôi giữ cái chất lượng sản phẩm bưởi.
Của chúng tôi ổn định để người tiêu dùng chấp nhận và sử dụng lâu dài.
Để cây bưởi ngày một phát huy hiệu quả, bền vững.
Huyện Yên Bình đang tích cực đưa giống mới.
Áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật sản xuất bưởi theo tiêu chuẩn VietGAP.
Với mục tiêu phát triển và mở rộng diện tích theo hướng thành vùng sản xuất tập trung.
Liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị, đăng ký bảo hộ thương hiệu chỉ dẫn địa lý.
Dán tem nhãn truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Dự kiến năm 2019, người dân Yên Bình thu khoảng 100 tỷ đồng từ tiền bán bưởi.
Nhờ vậy, cả một vùng quê nghèo đã được thay da đổi thịt.
Tại quảng trường mùng 7 tháng 5 thành phố Điện Biên Phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ubnd tỉnh Điện Biên tổ chức bế mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Thái lần thứ hai.
Sau 3 ngày diễn ra sôi nổi với các phần thi hấp dẫn, độc đáo, các nghệ sĩ dân gian.
Các vận động viên đã tái hiện các giá trị văn hóa dân tộc trong đời sống của đồng bào Thái.
Ở các địa phương một cách sinh động, cuốn hút, khẳng định sức sống mãnh liệt của văn hóa Thái.
Trong xu thế hội nhập hiện nay.
Ghi nhận đóng góp của các đơn vị tham gia ngày hội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tặng bằng khen 16 tập thể cá nhân, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên cũng tặng bằng khen 11 tập thể cá nhân.
Tối ngày 20 tháng 10 tại khu bảo tồn bảo tàng Sarasino ở thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga và khu bảo tồn bảo tàng Sarusino.
Quỹ hỗ trợ bản quyền quốc gia Nga phối hợp với Bảo tàng Quốc gia Phương Đông Nga.
Tổ chức buổi trình diễn thời trang giới thiệu bộ sưu tập mang tên.
Bí ẩn chim phượng của nhà thiết kế Minh Hạnh.
Đây là sự kiện nhằm quảng bá giao lưu văn hóa Việt Nam đến các bạn bè quốc tế, đặc biệt là người dân Nga.
Tại buổi trình diễn lần này, nhà thiết kế Minh Hạnh đã mang tới hơn 70 mẫu thiết kế.
Dựa trên chất liệu thổ cẩm của dân tộc Tà Ôi và tơ lụa Việt Nam.
Những mẫu thiết kế đặc sắc, đậm đà bản sắc dân tộc nhưng cũng không thiếu nét hiện đại.
Đã hoàn toàn chinh phục người xem.
Tôi biết khá nhiều về Việt Nam và văn hóa của các bạn. Tôi rất tôn trọng nhân.
Dân Việt Nam và tình hữu nghị của hai nước chúng ta. Đối với chúng tôi, hôm nay là một ngày lễ thực sự.
Những gì được trình diễn ở đây đúng là nghệ thuật và để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Tôi rất là vinh dự khi được giới thiệu bộ sưu tập về thổ cẩm và tơ lụa Việt Nam.
Tại một cái khán phòng và một cái lâu đài quá đẹp.
Điều đó nó cũng không phải là quá quan trọng, nhưng điều quan trọng là từ cái ý tưởng về một cái nhân vật.
Mà tôi cảm thấy rất là nể phục và.
Tôi cảm thấy rằng là đó là một người phụ nữ anh hùng.
Và tôi nghĩ rằng tất cả những cái hình tượng về chim phụng với cái thông điệp là bí ẩn của chim phụng.
Nó là cái sự bí ẩn của Việt Nam đến một cái đất nước rất là xa, có một nền văn hóa lớn.
Và hình tượng của Ann Catarina Đại Đế đã thuyết phục hoàn toàn và thực sự là tương thích với cái ý tưởng.
Về bí ẩn của chinh phục.
Đặc biệt, ban tổ chức còn mời đến một nghệ nhân trực tiếp sang Nga để biểu diễn cách dệt vải thổ cẩm.
Và triển lãm các mặt hàng tơ lụa Bảo Lộc ở Lâm Đồng.
Khách tham quan có thể chứng kiến tận mắt sự tỉ mỉ, khéo léo của người thợ khi dệt nên những tấm vải thổ cẩm.
Với những hoa văn độc đáo của dân tộc Tà Ôi để hiểu hơn về văn hóa cũng như con người Việt Nam.
Mới đây, cặp song tấu AB Syndrome đến từ thủ đô Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.
Và nữ nghệ sĩ Linh Hà của Việt Nam đã có buổi biểu diễn phục vụ khán giả thủ đô tại Nhà hát Tuổi Trẻ.
Chương trình do Viện Văn hóa Goethe của Đức tổ chức.
Điều đặc biệt của buổi biểu diễn lần này là nghệ sĩ Việt Nam Linh Hà sẽ đồng hành cùng cặp song tấu này.
Trong chuyến lưu diễn tại Việt Nam.
Trước đó, Linh Hà cùng nhóm nhạc ABC Drum đã có dự án hợp tác âm nhạc tại Đức.
Các tác phẩm trong dự án hợp tác âm nhạc trên sẽ được biểu diễn tại Việt Nam dịp này.
Những nhịp điệu độc đáo của cặp nghệ sĩ nhóm nhạc Đức AB Citrom và sự hiện đại.
Cách tân trong âm nhạc của nữ nghệ sĩ Linh Hà cùng với sự cộng hưởng của âm thanh điện tử.
Đã tạo nên sự mới lạ, hấp dẫn, đem đến cho khán giả Việt Nam một trải nghiệm âm nhạc đáng nhớ.
Trong phần tin quốc tế, NATO giám sát chiến dịch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ.
Mỹ tái bố trí quân từ Syria tới Iraq.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vừa thành lập một nhóm chuyên trách.
Gồm các chuyên gia về chính trị, quân sự và tình báo nhằm giám sát chiến dịch của Thổ Nhĩ Kỳ ở Syri.
Phía Thổ Nhĩ Kỳ cam kết cập nhật.
Ngày về tiến triển của chiến dịch, tình hình người tị nạn cũng như tổn thất phát sinh trong thời gian diễn ra chiến dịch.
Tới nay, Đức, Pháp, Albania, Ireland, Bỉ và Luxembourg đã cam kết không có bất kỳ hỗ trợ nào cho chiến dịch của Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khi đó trên thực địa, các tay súng người Quốc đã bắt đầu rút khỏi thị trấn đang bị quân đội Thổ Nhĩ Kỳ bao vây.
Đây được xem là việc bắt đầu tiến trình rút quân của người Kurd theo thỏa thuận ngừng bắn đạt được giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ.
Còn quân đội Syri đã điều động ba lữ đoàn bộ binh hành quân hướng về phía đông sông Euphrates.
Hiện quân đội chính phủ Syri đã kiểm soát toàn bộ thành phố Manbij, phía đông bắc Syri và các khu vực lân cận.
Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo toàn bộ gần 1.000 binh lính Mỹ đang rút khỏi Đông Bắc Syria, dự kiến sẽ di chuyển đến miền Tây Iraq.
Để tiếp tục chiến dịch truy quét các phiến quân thuộc tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper cho biết Mỹ vẫn đang rút lực lượng khỏi Đông Bắc Syria và lực lượng này dự kiến được tái bố trí tới miền Tây Iraq.
Mỹ đã bắt đầu rút quân khỏi nhiều khu vực tại Đông Bắc Syri kể từ ngày 9 tháng 10 vừa qua, khi Thổ Nhĩ Kỳ mở chiến dịch quân sự chống lực lượng người Kurd trong khu vực.
Trong khi đó, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan muốn các lực lượng chính phủ Syria rút khỏi những khu vực gần biên giới Thổ Nhĩ Kỳ để Ankara có thể tái định cư cho khoảng 2 triệu người tị nạn tại đây.
Vấn đề này sẽ được đề cập đến trong cuộc trao đổi giữa ông Erdogan với người đồng cấp Nga Vladimir Putin trong tuần này.
Cuộc tổng tuyển cử tại Canada đã vào chặng đua cuối, song cơ hội chiến thắng dành cho đảng bảo thủ và đảng tự do vẫn ngang bằng.
Một trong những vấn đề mấu chốt hiện nay là xung đột sâu sắc giữa lợi ích kinh tế của ngành dầu mỏ và vấn đề môi trường.
Tại tỉnh Saskatchewan, sự ủng hộ của cử tri dành cho đảng bảo thủ khá vững vàng.
Đây không phải là tỉnh sản xuất dầu mỏ hàng đầu của Canada khi chỉ chiếm khoảng 12% sản lượng dầu của quốc gia Bắc Mỹ.
Tuy nhiên, nhiều cử tri tại đây cảm thấy bị tổn thương khi chính phủ Đảng Tự do của Thủ tướng Justin Trudeau trong 4 năm qua đã triển khai nhiều chính sách bảo vệ môi trường nghiêm ngặt hơn.
Lãnh đạo đảng bảo thủ Andrew Scheer tuyên bố nếu trở thành thủ tướng sẽ hủy bỏ thuế carbon và các quy định bảo vệ môi trường khác.
Trong khi đó, chính phủ của Thủ tướng Justin Trudeau sẽ tăng thuế carbon từ 15 đô la Mỹ một tấn.
Khí thải CO2 lên 38 đô la một tấn trong những năm tới.
Đảng Tự do của Thủ tướng Justin Trudeau được nhận định là đang chơi trò may rủi khi dùng con bài chống lại ngành dầu mỏ để thu hút các cử tri quan tâm đến vấn đề môi trường.
Các nhà điều tra Nga thông báo đã bắt giữ nhiều đối tượng sau khi năm đập nước xây dựng trái phép ở một mỏ vàng thuộc vùng Siberia bị vỡ vào ngày hôm qua.
Khiến cho ít nhất 15 người thiệt mạng và 5 người mất tích.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm giám đốc công ty khai thác mỏ vàng Sisim cùng quản lý và quản đốc khu mỏ.
Thông báo xác nhận 5 đập nước tại khu mỏ bị vỡ, khiến cho nước băng tràn vào khu lán trại của công nhân.
Theo nhà chức trách, vi phạm trong quá trình khai thác mỏ được xem là nguyên nhân dẫn đến vỡ đập.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn, có khoảng 270 người đang làm việc.
Hiện một chiến dịch cứu hộ đã được triển khai, tuy nhiên điều kiện thời tiết xấu đang cản trở kế hoạch huy động trực thăng tham gia cứu hộ.
Hội nghị Internet Thế giới lần thứ 6 chính thức khai mạc tại thị trấn Ô Trấn, miền đông Chiết Giang, Trung Quốc.
Hội nghị lần này có chủ đề Thông minh, kết nối, mở rộng và hợp tác, cùng xây dựng một cộng đồng chung tương lai trong không gian mạng.
Hội nghị diễn ra trong 3 ngày, thu hút sự tham gia của 1.500 chuyên gia, kỹ sư đến từ 70 nước và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Trong đó có những người đã từng nhận được giải thưởng thành tựu trọn đời danh dự của Hiệp hội Internet.
Những chủ nhân của giải Nobel và giải Turing, giải thưởng thường niên của Hiệp hội Khoa học Máy tính.
Hơn 20 diễn đàn chuyên đề sẽ được tổ chức, bao gồm các chủ đề phổ biến và tiên phong như trí tuệ nhân tạo, mạng kết nối không dây thế hệ mới 5G và số hóa công nghiệp.
Đây sẽ là dịp để lãnh đạo từ các tập đoàn công nghệ lớn như Microsoft, Qualcomm, Alibaba, Huawei chia sẻ tầm nhìn về tiềm năng phát triển trong tương lai của Internet.
Hội nghị sẽ công bố báo cáo về tình hình phát triển Internet của thế giới để dự đoán về xu hướng phát triển Internet trong tương lai.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.